Kính chào quý vị khán giả của bản tin 113 online.
Thưa quý vị, đối tượng Phan Văn Vắt, trú tại huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu tạm giữ về hành vi giết người.
Thông tin đáng chú ý này sẽ mở đầu cho bản tin trưa ngày 24 tháng 10 hôm nay.
Phan Văn Vắt là thuyền viên đánh bắt cá.
Vào ngày 20 tháng 10, khi tàu đang neo đậu ngoài khơi, giữa Vắt và thuyền trưởng xảy ra mâu thuẫn.
Vắt đã sử dụng hung khí đâm vào ngực thuyền trưởng.
Đến khoảng 20 giờ cùng ngày, thuyền trưởng đã tử vong nên thuyền viên điều khiển tàu trở về đất liền và báo cho cơ quan công an.
Bất ngờ kiểm tra quán bar trên địa bàn phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Công an thành phố Thanh Hóa đã phát hiện nhiều người sử dụng và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, quán có khoảng 70 người, trong đó có 4 bàn sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ tại chỗ các chất ma túy và các đồ vật liên quan đến việc sử dụng chất cấm.
Qua kiểm tra nhanh có 25 trường hợp dương tính với ma túy.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản Nguyễn Thị Huyền, trú tại huyện Bắc Quang.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Giang khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng.
Do cần tiền chi tiêu, sinh hoạt và trả nợ, Huyền nảy sinh ý định vay tiền của nhiều người.
Bằng thủ đoạn đưa ra thông tin gian dối là hoạt động kinh doanh trong lĩnh vực xuất khẩu gạo.
Đang cần tiền thu gom hàng ở các tỉnh Lào Cai, Điện Biên rồi chuyển về Hải Phòng để xuất khẩu.
Khi có lợi nhuận sẽ chia phần cho người góp vốn.
Với thủ đoạn này, Huyền đã lừa đảo chiếm đoạt tiền của nhiều người dân trên địa bàn tỉnh Hà Giang.
Với số tiền hơn 70 tỷ đồng.
Công an thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam mới đây đã phối hợp với Phòng An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh điều tra làm rõ hai vụ.
Sử dụng mạng máy tính.
Mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Với số tiền trên 60 triệu đồng.
Phóng sự ngay sau đây sẽ là bài học cảnh giác cho người dân.
Trong việc bảo quản, bảo mật các thông tin cá nhân.
Nghe lỏm đồng nghiệp đọc mật khẩu điện thoại cho chồng.
Sau đó nhân lúc sơ hở mở trộm điện thoại dò mật khẩu tài khoản ngân hàng.
Rồi chuyển trộm 27 triệu đồng vào tài khoản của người quen để chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Hoài Nam sinh năm 2001.
Trú ở phường Lê Hồng Phong, thành phố Phủ Lý.
đã nhanh chóng bị lực lượng công an bắt giữ.
Cùng hành vi trên, trước đó ngày 8 tháng 8 năm 2000.
Đối tượng Lê Trung Hiếu, sinh năm 2001.
Trú tại xã Châu Tiến, huyện Quỳ Châu, tỉnh Nghệ An.
Đã chiếm đoạt 35 triệu đồng của một người dân.
Trú tại huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Hiện cùng là lao động tự do tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Có chiếc điện thoại của chị Dân thì tôi đã nảy sinh ý định.
Chiếm đoạt tài sản.
Lấy điện thoại và nhập mật khẩu của chị Dân.
Và vào phần ghi chú thấy mật khẩu của ngân hàng Vietcombank.
Và tôi đã vào app ngân hàng và thực hiện hành vi chuyển tiền.
Những chiêu trò lừa đảo muôn hình vạn trạng và biến hóa khôn lường.
Các đối tượng xấu đã lợi dụng sự bùng nổ về công nghệ thông tin.
Những tiện ích mà công nghệ thông tin mang lại.
Để thực hiện nhiều vụ lừa đảo trực tuyến.
Chiếm đoạt tài sản có giá trị cao.
Hiện nay thì hạ tầng thanh toán phục vụ cho việc thanh toán không sử dụng tiền mặt.
Thông qua các ứng dụng cài đặt trên điện thoại di động.
Của các tổ chức tín dụng thì ngày càng phổ biến.
Nhằm mục đích để tạo thuận tiện cho người dân.
Trong việc thực hiện các giao dịch dân sự.
Tuy nhiên thì qua những vụ việc đã xảy ra.
Thì cơ quan công an cũng khuyến cáo đến người dân.
Thứ nhất là không được để lộ mật khẩu đăng nhập.
Vào thiết bị điện thoại di động.
Cũng như là cái mật mã OTP mà gửi về cái thiết bị điện thoại di động.
Cho người khác.
Thứ hai là phải cẩn trọng hơn trong cái việc quản lý.
Thông tin bảo mật liên quan đến tài khoản ngân hàng.
Đặc biệt là cái tài khoản đăng nhập vào tài khoản ngân hàng online.
Người dân cũng nên là thay đổi thường xuyên cái mật khẩu.
Đăng nhập vào tài khoản ngân hàng online.
Hoặc là đặt những cái mật khẩu.
Tránh những mật khẩu liên quan đến ngày tháng năm sinh.
Của người thân cũng như bản thân.
Để các đối tượng có thể dễ dò được cái thông tin này.
Để tránh bị mắc bẫy bởi những chiêu trò lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Mỗi người dân hãy tự bảo vệ mình.
Bằng cách nâng cao ý thức cảnh giác.
Tự quản, tự phòng, không để lộ.
Cung cấp thông tin cá nhân.
Hoặc các mật khẩu điện thoại, tài khoản cá nhân.
Cho người khác để kẻ gian lợi dụng lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản.
Khi có vụ việc xảy ra hoặc phát hiện nghi vấn.
Liên quan đến trục lợi, lừa gạt.
Người dân cần nhanh chóng thông báo đến cơ quan công an.
Để được kịp thời hỗ trợ xử lý.
Gây ra 8 vụ trộm cắp tài sản.
Với thủ đoạn đập kính xe ô tô.
Trần Văn Dương, quê tỉnh Đồng Nai.
Đã bị công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Theo điều tra, do không có.
Nghề nghiệp nên Trần Văn Dương.
Đã đi tìm các xe ô tô của người dân.
Để ngoài đường không có người trông coi.
Để đập kính trộm cắp tài sản.
Với thủ đoạn như trên, chỉ trong.
Thời gian ngắn, Dương đã gây ra 8 vụ.
Đập kính xe ô tô, trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn thị xã Bến Cát.
Gây thiệt hại hơn 50 triệu đồng.
Thưa quý vị và các bạn, trên mạng xã hội vừa qua.
Xuất hiện một video clip hai thanh niên.
Điều khiển xe máy bằng một bánh.
Với tốc độ cao trên quốc lộ 1.
Đoạn từ ngã ba Hòa Tịnh đến khu công nghiệp.
Tân Hương, huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang.
Và ngược lại, công an tỉnh Tiền Giang.
Ngay sau đó đã tiến hành mời làm việc.
Ba người có liên quan.
Ba thanh niên là.
Đoàn Trần Thế Hào, chú tỉnh Vĩnh Long.
Chú tỉnh Long An là người điều khiển.
Xe máy chạy một bánh.
Phạm Duy Tân là người ngồi sau xe máy.
Huỳnh Trần Tấn Huy là người quay clip.
Cùng chú tỉnh Tiền Giang.
Tại cơ quan công an, ba thanh niên khai nhận.
Vào ngày 21 tháng 9.
Cùng nhau quay clip điều khiển xe mô tô.
Bằng một bánh để đăng tải lên mạng xã hội.
Thông qua trang Facebook của Huy.
Với khoảng 32.000 lượt người theo dõi.
Lực lượng công an đang tiếp tục.
Xác minh xử lý người vi phạm.
Theo quy định.
Trước tình hình tội phạm.
Và các hành vi vi phạm pháp luật có.
Chiều hướng gia tăng, diễn biến phức tạp.
Đặc biệt nổi lên các loại tội phạm đường phố.
Nhóm thanh thiếu niên tập hợp sử dụng.
Hung khí, vũ khí để giải quyết mâu thuẫn.
Tụ tập chạy xe với tốc độ cao.
Nẹt pô vào đêm khuya gây mất an ninh trật tự.
Bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã thành lập.
Và triển khai các tổ công tác đặc biệt.
chín trăm bảy mươi chín để tập trung chân áp xử lý
Ghi nhận trong những ngày đầu.
Thực hiện nhiệm vụ.
Đây là những hình ảnh.
Mà phóng viên ghi lại trong những ngày.
theo chân tổ công tác đặc biệt chín trăm bảy mươi chín
979 công an Khánh Hòa thực hiện nhiệm vụ.
Bóng cười, ma túy.
Dao mác, dao bấm.
Cho đến vũ khí, công cụ hỗ trợ các loại.
Nhiều nhóm thanh thiếu niên.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Chạy xe lạng lách, đánh võng.
Nẹt bô trên đường bị xử lý.
Qua một thời gian triển khai trên địa bàn toàn tỉnh.
Hiệu quả của các tổ công tác đặc biệt 979.
chín trăm bảy mươi chín đang phát huy một cách rõ rệt
Dần trở thành thương hiệu trong công tác.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Được chính quyền và nhân dân đồng tình ủng hộ.
để cho an ninh trật tự hơn
Rồi. Tôi thấy là rất là nên nhân rộng lên là để cho nó an ninh trật tự hơn, rất là hiệu quả.
Qua một tuần thực hiện nhiệm vụ.
Các tổ công tác 979 trên toàn tỉnh.
Đã phát hiện xử lý 56 vụ việc.
Về trật tự an toàn giao thông.
Chín trường hợp mang theo hung khí, công cụ hỗ trợ.
Trường hợp tàng trữ, sử dụng trái phép.
Chất ma túy, giải tán nhiều trường hợp.
Tụ tập đua xe gây gổ đánh nhau.
Trong đó trên địa bàn Nha Trang.
Tổ đã triển khai duy trì.
Kiểm soát trên tất cả các.
Khu vực trên địa bàn của thành phố.
Kể cả ở trung tâm, kể cả ở những tuyến xã.
Và qua đấy đã kịp thời.
Xử lý kiên quyết.
Có hiệu quả các đối tượng vi phạm.
Và đặc biệt hơn cả là.
Thể hiện sự quyết tâm của lực lượng công an.
Của các cấp.
Và của cả hệ thống chính trị.
Trong việc tham gia chấp hành tốt.
Đảm bảo giữ gìn an ninh trật tự.
An toàn xã hội trên địa bàn phố.
Đặc biệt là công tác tham gia giao thông.
Để đảm bảo sự bình yên cho nhân dân và du khách.
Trong cái thời gian tới.
Thì tổ 9 19 chúng tôi.
Tiếp tục duy trì.
Các cái tổ của công an tỉnh.
Và công an các huyện.
Thị xã, thành phố và công an các cấp xã.
Và có thể tới đây.
Giám đốc công an tỉnh sẽ cho tăng cường.
Một số tổ 979 đó.
Để phối hợp.
Mà đồng bộ.
Các biện pháp nghiệp vụ.
Và các lực lượng giữa công an cấp tỉnh.
Và công an các huyện, thị xã, thành phố.
Địa bàn, khu vực, lĩnh vực.
Đều được đảm bảo về an ninh trật tự.
Để hoạt động đạt hiệu quả tốt nhất.
Các tổ công tác 979.
Sẽ thực hiện nhiệm vụ từ nay.
Cho đến hết thời điểm Tết Nguyên đán.
Giáp Thìn năm 2024.
Các tổ sẽ thường xuyên thay đổi các chốt.
Tổ tuần tra trên địa bàn toàn tỉnh.
Chủ động phát hiện, xử lý nghiêm.
Đối với các hành vi vi phạm.
Giữ gìn an ninh trật tự.
Đảm bảo một môi trường sống an toàn.
Bình yên cho nhân dân và khách du lịch.
Khi đến với tỉnh Khánh Hòa.